Sau đây là thông cáo báo chí về ngày làm việc thứ ba của hội nghị lần thứ 13 Ban chấp hành Trung ương.
Khóa 12, buổi sáng Ban Chấp hành Trung ương Đảng làm việc tại tổ, thảo luận báo cáo tình hình.
Thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2020, dự kiến kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Năm 2021, báo cáo đánh giá tình hình thực hiện ngân sách nhà nước năm 2020 và dự toán ngân sách.
Nhà nước năm 2021, báo cáo kế hoạch tài chính ngân sách nhà nước 3 năm.
Buổi chiều, Ban chấp hành Trung ương Đảng làm việc tại hội trường tiếp tục thảo luận các báo cáo nêu trên.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc thay mặt Bộ Chính trị điều hành chương trình hội nghị.